Ngày 29 tháng 7, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã ra lời kêu gọi gửi đồng bào, đồng chí, chiến sĩ cả nước và đồng bào ta ở nước ngoài về công tác phòng chống đại dịch COVID-19.
Yêu cầu phải quyết liệt hơn nữa trong lãnh đạo, chỉ đạo, tập trung cao nhất công sức, thời gian, ưu tiên mọi nguồn lực để kiểm soát tốt tình hình.
Tối ngày 19 tháng 8, trong cuộc họp trực tuyến thường trực chính phủ với thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh lân cận đang có dịch Covid-19 diễn biến phức tạp.
Thủ tướng đã thống nhất thực hiện nghiêm ngặt hơn, thực chất hơn chỉ thị 16 tại thành phố Hồ Chí Minh, đồng thời quyết định triển khai chiến dịch huy động công an quân đội vào cuộc.
Hưởng ứng lời kêu gọi của Tổng Bí thư và chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ, ngay lập tức nhiều đơn vị công an quân đội đã lên phương án, kế hoạch và triển khai lực lượng đi vào tâm dịch.
Bắt đầu từ ngày 21 tháng 8, chỉ một ngày sau chỉ đạo của Thủ tướng, nhiều đơn vị thuộc bộ phận công an, quân đội.
Đã tổ chức lễ xuất quân tăng cường cán bộ chiến sĩ vào thành phố Hồ Chí Minh.
Có thể nói các cán bộ chiến sĩ, học viên công an, quân đội đã xung phong đi vào trận tuyến ác liệt nhất trong cuộc chiến chống Covid, một kẻ thù xấu mặt nhưng vô cùng nguy hiểm, đã cướp đi sinh mạng, sự sống của hàng nghìn đồng bào ta.
Với một tâm thế tự nguyện, sẵn sàng, họ biết phía trước đang đợi mình là gian nan, vất vả, thậm chí có thể sẽ phải hy sinh cả sức khỏe và tính mạng của bản thân.
Nhưng đó là sứ mệnh thiêng liêng của những người đã khoác trên mình màu áo của lực lượng vũ trang vì nhân dân phục vụ.
Thế nhưng cố tình lở tàng ý nghĩa tốt đẹp đó trên các trang mạng xã hội, các kênh thông tin của hải ngoại của các tổ chức phản động, thù địch như Việt Tân.
Hội Anh em Dân Chủ, Chân Trời Mới Media, Đài Á Châu Tự Do liên tục phát tán các bài viết, lan truyền rằng Hà Nội huy động lực lượng quân đội, công an vào Sài Gòn để dẹp loạn, nếu dân đói làm loạn.
Quân đội cảnh sát sẽ đàn áp nếu dân đói xuống đường biểu tình, đòi quan chức mở kho lương.
Quân đội công an hiện diện khắp đường phố Sài Gòn là để gian đe dân chứ không phải chống dịch.
Chúng cố ý nhấn mạnh vào những từ ngữ như đàn áp, dẹp loạn, sử dụng những hình ảnh giả mạo, đánh đồng việc tăng cường lực lượng vũ trang cho thành phố Hồ Chí Minh là thiết quân luật.
Cùng với những luận điệu trên, chúng còn cho rằng nhiều người dân không tin vào những lời hứa của chính quyền, không để ai thiếu ăn khi thực hiện cách ly triệt đề.
Hoài nghi về việc quân đội sẽ giúp người dân trong việc cung ứng thực phẩm hàng ngày.
Bởi vậy mới xảy ra thông tin, ngay sau khi thành phố Hồ Chí Minh tại siết chặt giãn cách, người dân đã đổ xô ra siêu thị mua lương thực về tích trữ.
Cũng cố tình đưa ra các luận điệu có tính hướng lái dư luận như việc triển khai tổ chức một lực lượng đông đảo quân đội, công an vào miền Nam chống dịch.
Chưa biết hiệu quả ra sao, nhưng trước mắt sẽ gây tốn kém không cần thiết.

Cách ly nhưng vẫn đảm bảo an sinh xã hội, không để ai thiếu ăn thiếu mặc, đáp ứng yêu cầu y tế của người dân ở mọi lúc mọi nơi, bảo đảm an ninh trật tự, an toàn an dân.
Rõ ràng chủ trương của chính phủ không có cái gọi là dẹp loạn, răn đe.
hay thiết quân luật như những ngôn từ mà các thế lực phản động thù địch đã sử dụng.
Thiết quân luật chỉ trong những trường hợp chính biến.
Trong những trường hợp mà bạo loạn chính trị là bạo động quân sự hoặc là xung đột vũ trang.
Còn đây ở miền Nam là tâm dịch, chúng ta chống dịch như chống giặc.
Để đem lại cuộc sống bình thường mới cho nhân dân.
Để cứu dân, để chữa bệnh cho nhân dân, không phải là khủng bố.
Cho nên cái việc xuyên tạc cho rằng đó biến miền Nam thành phố Hồ Chí Minh thành trại tù.
Rồi vi phạm nhân quyền, rồi do là khủng bố là hoàn toàn sai trái.
Sự thật thì nói lên tất cả và nó chứng minh cái điều đấy.
Có thể nói trong thời điểm giữa tháng 8 năm 2021.
Khi dịch bệnh COVID-19 ở tp hcm đã lan rộng.
Ngấm sâu trong cộng đồng với con số F lên đến hàng ngàn ca mỗi ngày.
Các lực lượng tại chỗ phải chịu cường độ làm việc rất lớn.
Để đảm bảo đủ sức mạnh chiến đấu với dịch bệnh.
Cần phải huy động bổ sung sức người, sức của, chi viện.
Trong đó có công an, quân đội là những lực lượng đi đầu.
Thực tế cho thấy, không chỉ đến khi dịch bệnh ở phía Nam trở nên căng thẳng.
Lực lượng vũ trang mới vào cuộc.
Mà ngay từ đầu năm 2020, khi dịch Covid-19 mới xuất hiện.
Lực lượng vũ trang đã chủ động tham gia một cách tích cực.
Và luôn luôn xuất hiện ở tuyến đầu chống dịch.
Và nhìn xa hơn nữa.
Có thể thấy trong bất kỳ sự cố nguy cấp nào.
Như cháy rừng, bão lụt, quân đội và công an.
Cũng luôn là lực lượng nòng cốt để đảm bảo tính mạng, tài sản cho nhân dân.
Vậy thì khi thành phố Hồ Chí Minh và nhiều tỉnh phía Nam.
Đang phải gồng mình trong tâm dịch.
Sự điều động này có cần thiết, có ý nghĩa hay không?
Có lẽ chỉ có một câu trả lời đúng duy nhất. Đây là một quyết định rất.
Ở đây không chỉ là do cái tình hình này.
Mà đây nó còn xuất phát từ chức năng nhiệm vụ của lực lượng vũ trang.
Và xuất phát từ truyền thống của lực lượng vũ trang.
Cho nên là khi bất cứ địa phương nào.
Khu vực nào nếu gặp nạn có vào.
Thì quân đội, công an phải có trách nhiệm.
Phải có chức năng nhiệm vụ và phải có cả truyền thống để bảo vệ.
Cho nên cái việc mà điều lực lượng quân đội và công an vào.
Là rất đúng, rất trúng và kịp thời.
Hơn một tháng kể từ thời điểm lực lượng công an quân đội được tăng cường vào miền Nam.
Theo chỉ đạo của Thủ tướng.
Trên khắp các đường phố tp hcm.
Không hề có bóng dáng của xe bọc thép.
Hay bất kỳ hoạt động đàn áp gian đe, thiết quân luật nào.
Như những bài viết mà các thế lực phản động thù địch vẫn rêu rao trước đó.
đây là quãng thời gian của lực lượng quân đội và công an
nhiều thời gian vừa đủ để sự thật tự lên tiếng
Và những mưu đồ núp bóng phía sau.
Các luận điệu xảo trá, gian dối của chúng bị phơi bày.
Ngay sau khi vào thành phố Hồ Chí Minh.
Công an quân đội đã tiếp sức cho các lực lượng tại chỗ.
Với nhiều việc làm được triển khai cụ thể.
Lực lượng công an có nhiệm vụ.
Đảm bảo an ninh trật tự, phòng chống tội phạm.
Bảo vệ an toàn các hoạt động.
Khu vực trọng yếu, thực hiện các nhiệm vụ phối hợp truy vết.
Phát hiện các trường hợp nhiễm và nghi nhiễm.
Để nhanh chóng khoanh vùng.
Đảm bảo an ninh trật tự.
Tại các khu cách ly tập trung, chốt chặn.
Kiểm soát phòng chống dịch tại các điểm có dịch.
Quân đội phối hợp kiểm soát f.
Tách người nhiễm bệnh ra khỏi cộng đồng.
Giúp đỡ người dân trong việc tiếp cận lương thực.
Cung ứng thực phẩm, thuốc men.
Cập nhật chính sách thông tin mới.
hướng dẫn phòng chống bệnh, tham gia các tổ.
Chốt trạm kiểm soát.
Ngoài ra quân đội công an.
còn thực hiện nhiều nhiệm vụ khác.
Phục vụ cho mục tiêu phòng chống dịch.
Có thể nói đây là một khối lượng công việc khổng lồ.
Cần phải có sự ra quân đồng loạt mạnh mẽ.
Của lực lượng vũ trang.
Thành phố Hồ Chí Minh.
Với một cái diện tích dân số rất là đông.
Có thể nói là lớn nhất.
Ở nước ta.
Trong một cái thời điểm hết sức gay cấn và phức tạp.
Cần một cái lực lượng.
Rất là mạnh.
Và cần thiết cho cái công tác.
Chống dịch ở miền Nam.
Để đảm bảo cái việc giãn cách được thực hiện.
Một cách nghiêm túc.
Theo cái chỉ thị 16.
Ngoài ra thì lực lượng công an, quân đội.
Cũng phải là một cái nhiệm vụ rất quan trọng.
Đó là giúp những cái lực lượng.
Phòng chống dịch ở thành phố Hồ Chí Minh.
Đảm bảo cái an sinh xã hội.
Cho mỗi một người dân.
Trên đường phố tp hcm.
Những ngày siết chặt giãn cách.
Tại hàng trăm chốt chặn đều bắt gặp hình ảnh.
Công an quân đội tận tỉnh hướng dẫn người dân.
Tuân thủ theo đúng quy định.
Trong mỗi hẻm đường, khu phố.
Các chiến sĩ mặc quân phục đi chợ hộ dân.
Phân chia thực phẩm đưa tới từng nhà.
Tặng thực phẩm cho người dân.
Trong thời gian giãn cách.
Xúc động biết bao sự tham gia của 1.590 y bác sĩ.
Học viện Quân nhân tại
30 tổ quân y cơ động.
Phủ rộng khắp 22 quận huyện và thành phố Thủ Đức.
Nhằm đảm bảo tiếp cận người bệnh.
Cần hỗ trợ trong thời gian nhanh nhất.
Và thậm chí, trong tình cảnh cấp thiết.
Học viên của trường Cảnh sát Nhân dân.
Cũng có thể trở thành người hộ sinh.
ngay trên đường phố.
Để giúp một sinh linh chào đời.
Còn đây là bức thư bày tỏ lòng biết ơn.
Của một người dân ở Hậu Giang.
Gửi cho các chiến sĩ bộ đội.
Những người đã đưa tro cốt người thân của họ.
Tử vong vì bệnh covid mười chín.
Tại tp hcm về quê nhà.
Điều mà gia đình họ không thể làm được vào lúc này.
Rõ ràng, hàng triệu người dân thành phố.
Đang mong chờ được tiếp sức mạnh mẽ.
Từ các lực lượng vũ trang.
Và nhiều lực lượng khác.
Trong cuộc chiến chống Covid này.
Với sự hỗ trợ của lực lượng công an thì giúp cho mọi người dân cũng có cơm ăn áo mặc trong thời gian mà dịch cách ly như thế này.
Chúng tôi cũng hài lòng, cũng cảm thấy rất mừng, thì mong cho dịch nó qua. Đến thời điểm này, công cuộc chống dịch ở thành phố Hồ Chí Minh.
Đã thu nhận được những kết quả khả quan.
Đặc biệt trong đó phải kể đến.
Tỷ lệ tử vong giảm sâu liên tục trong nhiều ngày.
So với thời điểm ngày 23 tháng 8.
Là ngày mà thành phố Hồ Chí Minh.
Bắt đầu thực hiện chặt giãn cách.
Số lượng bệnh nhân cần điều trị trên địa bàn.
Cũng tiếp tục trên đà giảm.
Mặc dù các f không nhập viện.
Vẫn còn cao hơn so với số ca xuất viện.
Tuy nhiên, khoảng cách này đang dần được thu hẹp.
Trong sự nỗ lực ấy của toàn bộ hệ thống chính trị, có một phần góp sức không nhỏ của lực lượng vũ trang. Thì lực lượng quân đội công an đã góp phần cùng với.

Một lần nữa, hình ảnh quân đội công an.
Tham gia vào tuyến đầu chống dịch tại tp hcm.
Lại là một bằng chứng thép.
Với tinh thần và tình cảm gắn bó của quân dân ta.
Phản bác tất cả những luận điệu xuyên tạc kích động.
Với mưu đồ chia rẽ tình đoàn kết dân tộc.
Của các thế lực phản động, thù địch.
Thể hiện bản chất tốt đẹp.
Cao quý của lực lượng vũ trang cách mạng Việt Nam.
Dịch, chúng ta hãy tỉnh táo, cẩn trọng, không nên.